Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thời sự sáng của truyền hình Nhân dân. Chương trình ngày hôm nay thứ sáu ngày 4 tháng 11 sẽ có những nội dung chính sau đây.
Tình hình thực tế. Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc phê chuẩn Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu. Australia bắt giữ hai đối tượng tình nghi khủng bố. Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Ngày 2 tháng 11 năm 2016 tại trụ sở Trung ương Đảng.
Ban Bí thư đã họp dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Để xem xét thi hành kỷ luật trong công tác cán bộ đối với Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương.
Và đồng chí Vũ Huy Hoàng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Sau khi xem xét báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ban Bí thư đã quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương.
Trong thời gian 2011-2016, thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức bí thư Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương.
Trong thời gian 2011-2016 đối với đồng chí Vũ Huy Hoàng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Ban Bí thư đề nghị Ban cán sự Đảng Chính phủ phối hợp với Đảng đoàn Quốc hội.
Chỉ đạo thực hiện quy trình xử lý kỷ luật về hành chính đối với đồng chí Vũ Huy Hoàng.
Bảo đảm đồng bộ, kịp thời với kỷ luật Đảng theo quy định.
Toàn văn quyết định kỷ luật của Ban Bí thư Trung ương Đảng đăng trên báo Nhân dân số ra ngày 4 tháng.
Mời các đồng chí, mời quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn đến với những thông tin đáng chú ý khác.
Ngày 3 tháng 11 tại nhà khách Chính phủ, Bộ Ngoại giao đã tổ chức buổi họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Hải Bình chủ trì buổi họp báo.
Tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi của phóng viên về việc mới đây Philippines và Malaysia.
Đã bày tỏ muốn giải quyết vấn đề Biển Đông với Trung Quốc qua đàm phán song phương.
Việc này ảnh hưởng như thế nào đến chính sách ngoại giao của Việt Nam và tình hình Biển Đông?
Ông Lê Hải Bình, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam nhấn mạnh.
Việc giải quyết các tranh chấp ở Biển Đông trên cơ sở luật pháp quốc tế và thông qua các biện pháp hòa bình.
Cụ thể hơn là các tiến trình giải quyết tranh chấp ở Biển Đông trên tinh thần tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC.
Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 cũng như các tiến trình ngoại giao và pháp lý khác.
Ngoài ra, lập trường nhất quán của Việt Nam là các vấn đề tranh chấp liên quan đến song phương thì giải quyết qua kênh song phương.
Còn các vấn đề liên quan đến đa phương, có nhiều bên thì phải giải quyết thông qua nhiều bên.
Liên quan đến việc Tổng thống Philippines Duterte tiễn.
17 ngư dân Việt Nam bị bắt trên vùng biển Philippines về nước.
Ông Lê Hải Bình cho hay, Bộ Ngoại giao đã thông báo đến địa phương cũng như Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng để sẵn sàng tiếp nhận các ngư dân trở về Việt Nam.
Việt Nam hoan nghênh việc Tổng thống Philippines đã giải quyết tàu thuyền ngư dân trên tinh thần nhân đạo.
Cũng như quan hệ đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Philippines.
Hôm nay ngày 4 tháng 11, ngày làm việc thứ 13 kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, các.
Đại biểu Quốc hội thảo luận về việc thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2010-2015 gắn với tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Theo dự kiến chương trình làm việc, Quốc hội sẽ dành thời gian cả ngày để thảo luận tại hội trường.
Về việc thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2010-2015 gắn với tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Trước đó, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh.
Sẽ trình bày báo cáo của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về nội dung trên.
Tính đến hết tháng 6 năm 2016, cả nước đã có gần 2.000 xã và hơn 20 đơn vị cấp huyện được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Năm 2016, dự kiến cả nước huy động được khoảng 263.127 tỷ đồng từ các nguồn để thực hiện chương trình.
Trong đó ngân sách trung ương đã bố trí 7.374 tỷ đồng.
Theo bản kế hoạch về phát triển kinh tế xã hội năm 2017 mà Chính phủ trình Quốc hội xem xét thảo luận.
Mục tiêu tăng trưởng GDP năm 2017 là 6,7.
Đây là con số mà nhiều đại biểu quan tâm bởi lẽ mục tiêu 6,5% của chúng ta trong năm 2016 đang được dự đoán là khó đạt được.
Theo ý kiến của một số đại biểu, chính phủ nên duy trì mục tiêu tăng trưởng từ 6 đến 6,5% nhằm thúc đẩy việc tăng trưởng về chất.
Nếu chúng ta đặt mục tiêu không phù hợp với thực lực.
Sẽ khiến nền kinh tế gánh rất nhiều nguồn lực.
Làm sao chúng ta cố gắng nâng cao được cái chất lượng tăng trưởng là nhiệm vụ ưu tiên, và cái việc đạt được cái nhịp độ tăng trưởng khoảng 6 đến 6,5% thì tôi nghĩ đấy là một cái sự phấn đấu nỗ lực của cả hệ thống chính trị rồi. Chứ còn nếu mà đề một cái chỉ tiêu tăng trưởng cao thì rất khó, rồi chúng ta sẽ phải chạy theo cái chỉ tiêu tăng trưởng về số lượng và chúng ta sẽ không thể tập trung vào cái sự thay đổi về cái chất lượng tăng trưởng, và do vậy mà cái sự việc đảm bảo bền vững của nền kinh tế sẽ rất là khó khăn.
Tuy nhiên, theo ý kiến của một số đại biểu khác, mặc dù căn cứ theo nhiều dự báo cho thấy.
Để đạt được mục tiêu tăng trưởng 6,5% đã rất vất vả, cho nên mục tiêu 6,7% năm 2016 sẽ là cực khó.
Song không thể phủ nhận những kết quả mà chúng ta đã đạt được.
Cụ thể như thu ngân sách đạt chỉ tiêu đề ra, công ăn việc làm giải quyết tốt.
Kiểm soát được mức bội chi ngân sách, tỷ lệ tăng nợ công chậm hơn nhiều so với trước. Và điều quan trọng đó là nếu không đưa ra con số 6,7% thì sẽ càng khó khăn hơn cho nền kinh tế. Không đạt được cái tốc độ tăng trưởng cao thì rõ ràng là cái tỷ trọng nợ công nó sẽ tăng lên. Và chính vì vậy trên chính phủ đặt ra cái mục tiêu là phải đạt được 6,7%. Bây giờ mà chúng ta mà đặt chỉ tiêu tăng trưởng là 6% thì ngay lập tức là trần nợ công.
và điều quan trọng đó là nếu không đưa ra con số sáu bảy thì sẽ càng khó khăn hơn cho nền kinh tế
Thực tế thời gian qua chúng ta đã nỗ lực và cố gắng để có thể hoàn thành được các mục tiêu tăng trưởng kinh tế.
Tuy nhiên, để thúc đẩy nền kinh tế phát triển từ số lượng sang chất lượng và bảo đảm tính bền vững.
Rất cần có sự đóng góp ý kiến, xem xét thấu đáo.
Nhằm giúp chính phủ đưa ra mục tiêu tăng trưởng.

Bộ Tài chính vừa thông tin về công tác quản lý tài chính doanh nghiệp và cổ phần hóa.
thay vốn doanh nghiệp trong mười tháng đầu năm hai nghìn mười sáu
Theo Bộ Tài chính, trong 10 tháng qua, thoái vốn tại 5 lĩnh vực nhạy cảm lãi 3,1 nghìn tỷ đồng.
Theo đó, lũy kế đến hết tháng 10 năm 2016 đã có 51 doanh nghiệp được cấp có thẩm quyền phê duyệt phương án cổ phần hóa.
Về tình hình thực hiện thoái vốn, Bộ Tài chính cho biết.
Trong 10 tháng năm 2016.
Các tập đoàn, tổng công ty, đơn vị đã thoái 3,3 nghìn tỷ đồng vốn tại 5 lĩnh vực nhạy cảm.
Và lĩnh vực khác thu về 6,4 nghìn tỷ đồng.
Bán phần vốn nhà nước thu về quỹ hỗ trợ sắp xếp và phát triển doanh nghiệp trung ương được 3,2 nghìn tỷ đồng.
Tại các quốc gia khu vực Bắc Âu như Phần Lan, Thụy Điển, Na Uy, Đan Mạch hay Iceland.
Đời sống của người dân khá cao và nền kinh tế tương đối ổn định.
Đây cũng là một trong những thị trường tiềm năng mà nhiều doanh nghiệp Việt Nam đang hướng tới.
Khu vực Bắc Âu là khu vực thị trường còn nhiều dư địa chưa được khai thác.
Thu nhập bình quân đầu người cao, cơ chế pháp lý tương đồng với các nước EU.
Với tổng dân số chỉ xấp xỉ 30 triệu người nhưng lại có diện tích rộng lớn trên 3,5 triệu km.
Năm nước thành viên trong khu vực bao gồm Phần Lan, Thụy Điển, Đan Mạch, Na Uy và Ireland.
Luôn nằm trong danh sách 10 quốc gia thịnh vượng nhất thế giới.
Các nước này có nền kinh tế.
Công nghiệp, dịch vụ quản lý phát triển ở trình độ cao.
Các ngành kinh tế mũi nhọn phát triển mạnh mẽ và có vị thế cao trên thế giới.
Đây cũng là khu vực có nhu cầu về các mặt hàng mà doanh nghiệp cũng như chính phủ Việt Nam.
Đang xúc tiến mở rộng thị trường xuất khẩu. Hiện nay là cái kim ngạch thương mại giữa Việt Nam và cái khu vực bốn nước này là cũng phát triển nhanh chóng, và hàng năm là chúng ta có một cái kim ngạch xuất nhập khẩu là khoảng 1,3 tỷ đô la Mỹ. Trong đó là Việt Nam là xuất khẩu sang khoảng 500 triệu đô la và nhập khẩu từ thị trường này là 800 triệu đô la Mỹ. Và xuất khẩu thị trường này thì đặc biệt là rất có tiềm năng đối với lại các mặt hàng mà Việt Nam có thế mạnh, đó là hàng nông lâm sản. Thông qua cái việc phát triển với các thị trường Bắc Âu thì cái sức cạnh tranh của doanh nghiệp Việt Nam sẽ được nâng lên, và qua đó là chúng ta có sức cạnh tranh tiến tới những cái thị trường khác có cái sự đòi hỏi thấp hơn. Tại hội thảo kinh doanh với thị trường Bắc Âu.
Phần Lan, Thụy Điển, Đan Mạch và Na Uy do Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Phối hợp cùng các đại sứ quán, các tổ chức thuộc khu vực Bắc Âu tổ chức, các đại biểu đã khẳng định.
Trong quan hệ hợp tác với Việt Nam, các nước Bắc Âu từ lâu đã có quan hệ hữu nghị hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Mặc dù xa cách về địa lý, những người bạn Bắc Âu luôn dành cho Việt Nam tình cảm tốt đẹp và sự ủng hộ tích cực.
Thụy Điển, Phần Lan, Na Uy và Đan Mạch cũng là những nước phương Tây đầu tiên công nhận và thiết lập quan hệ ngoại giao với Việt Nam.
Kim ngạch buôn bán hai chiều giữa Việt Nam và các nước Bắc Âu mỗi năm đạt khoảng 1,3 tỷ đô la Mỹ, trong đó Việt Nam xuất khẩu khoảng 500 triệu đô la Mỹ.
Các doanh nghiệp của Việt Nam nếu muốn tăng cường xuất khẩu sang thị trường các nước khu vực Bắc Âu.
Thì việc nhìn lại các yêu cầu cũng như đòi hỏi về hàng rào kỹ thuật trong hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam và EU sẽ là một việc làm cần thiết.
Bởi đây là một trong những hiệp định có những yêu cầu và điều khoản tương đương với những yêu cầu của thị trường Bắc Âu. Năm
Năm 2018, dự kiến Hiệp định Thương mại song phương Việt Nam EU sẽ chính thức có hiệu lực.
Khu vực Bắc Âu sẽ là một cánh cửa để doanh nghiệp Việt Nam tiếp cận thị trường EU một cách toàn diện nhất.
Bên cạnh đó, thông qua thị trường Việt Nam, EU và các nước Bắc Âu cũng có cơ hội tiếp cận với khu vực cộng đồng chung ASEAN với nhiều cơ hội kinh doanh và đầu tư mới.
Để đẩy mạnh hơn nữa quan hệ hợp tác kinh tế thương mại giữa Việt Nam và khu vực kinh tế Bắc Âu.
Nhiều dự án hỗ trợ doanh nghiệp đa ngành nghề với các quy mô khác nhau đã được xây dựng dưới sự tài trợ và ủng hộ của chính phủ các nước Bắc Âu.
Bên cạnh đó, chính phủ Việt Nam và các nước Bắc Âu cũng đã triển khai hợp tác phát triển kinh tế khoa học kỹ thuật, thương mại, khuyến khích và bảo hộ đầu tư.
Trốn đánh thuế hai lần, hợp tác vận chuyển hàng không, tạo cơ sở pháp lý cho sự hợp tác giữa Việt Nam với từng nước.
Tin trong nước đáng chú ý, Tòa án Nhân dân tối cao triển khai công tác đặc xá năm 2000.
Giới trẻ thiếu kỹ năng thoát hiểm.
Ngày 3 tháng 11 tại Hà Nội, Tòa án Nhân dân tối cao đã tổ chức hội nghị trực tuyến triển khai công tác đặc xá năm 2016.
Thực hiện quyết định số 2230 của Chủ tịch nước về đặc xá năm 2016, hướng dẫn nêu rõ người bị kết án tù có thời hạn.
Tù trung thân được giảm phải bao gồm những điều kiện cụ thể gì, khi được đặc xá không làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Phạm nhân phải chấp hành xong hình phạt bổ sung là phạt tiền, bồi thường thiệt hại, tiền truy cứu, án phí hoặc nghĩa vụ dân sự khác.
Các trường hợp nếu đang có kháng nghị theo thủ tục giám đốc thẩm hoặc tái thẩm, đang bị truy cứu trách nhiệm hình sự về hành vi phạm tội khác.
Có hai tiền án trở lên, phạm tội rất nghiêm trọng hoặc đặc biệt nghiêm trọng, xâm phạm an ninh quốc gia, phạm tội giết người có tổ chức, hiếp dâm có tính chất loạn luân, không được đề nghị xét đặc xá.
Chánh án Tòa án nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chủ động phối hợp với Viện Kiểm sát, cơ quan thi hành án hình sự.
Cung cấp, lập hồ sơ, danh sách đề nghị đặc xá trong trường hợp đặc biệt cho người bị kết án đang được hoãn, tạm đình chỉ chấp hành án phạt tù thuộc thẩm quyền của mình.
Bảo đảm việc lập hồ sơ, xét duyệt, đề nghị đặc xá phải được tiến hành công khai, dân chủ, công bằng, nghiêm minh, chặt chẽ.
Có lẽ đã đến lúc kỹ năng sống, kỹ năng thoát hiểm, đối phó với thảm họa cần có một giáo trình căn bản áp dụng trong hệ thống giáo dục của Việt Nam.

hồng lĩnh là một thị xã nhỏ doanh nghiệp hành khổ doanh nghiệp cố gắng kêu cố doanh nghiệp đã tập công vận hợp tất cả các doanh nghiệp divine singh sis một và indigenous games
Hồng Lĩnh là một thị xã nhỏ, doanh nghiệp hoạt động ít nhưng có cả chục doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội kéo dài từ 6 tháng đến 24 tháng, làm cho.
hồng lĩnh là một thị xã nhỏ doanh nghiệp khổ doanh nghiệp buôn rosen d control gary
Nghiệp thì chưa thu hồi được, chủ đầu tư chậm trả, đặc biệt là như đối với ngân sách của tỉnh Hà Tĩnh thì còn nợ các cái công trình cũng đã rất là lâu.
Theo báo cáo của Bảo hiểm xã hội tỉnh Hà Tĩnh, tính đến ngày 30 tháng 9 năm 2016, do dư nợ bảo hiểm toàn tỉnh lên đến 65,46 tỷ đồng.
Trong đó nợ bảo hiểm xã hội 52,9 tỷ đồng, bảo hiểm y tế 4,9 tỷ đồng.
Trong số này có 715 doanh nghiệp với gần 7 lao động nợ bảo hiểm lên tới 57 tỷ đồng.
Đối với doanh nghiệp mà đang hoạt động thì sẽ phân loại ra những đơn vị nào mà khó khăn thì chúng tôi hết sức đồng hành, chia sẻ với doanh nghiệp.
Để tạo điều kiện thuyết phục họ cân đối nguồn tài chính, sớm trả cái số tiền nợ đọng bảo hiểm xã hội để giải quyết quyền lợi cho họ.
Còn đối với những doanh nghiệp mà cố tình chây lì, trốn đóng bảo hiểm xã hội, có tiền không đóng hoặc là cố tình chiếm dụng.
Thì chúng tôi sẽ làm thủ tục.
Các thủ tục với cơ quan liên đoàn lao động cung cấp, liên đoàn lao động tỉnh, liên đoàn lao động huyện để khởi kiện ra tòa.
Với những giải pháp hữu hiệu trên, cùng với việc bứt phá phát triển kinh tế xã hội.
Hy vọng tỉnh Hà Tĩnh sẽ có lời giải tốt cho bài toán nợ đọng bảo hiểm.
Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc phê chuẩn Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu.
Australia bắt giữ hai đối tượng tình nghi khủng bố.
Quốc hội Hàn Quốc vừa phê chuẩn Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu.
Trở thành nước thứ 8 trên thế giới phê chuẩn văn kiện nhằm giảm lượng khí thải nhà kính.
Động thái của Quốc hội Hàn Quốc diễn ra chỉ một ngày trước khi văn kiện này chính thức có hiệu lực.
Sau khi đã được 195 nước thông qua vào tháng 12 năm ngoái.
Thông cáo báo chí của Bộ Ngoại giao Hàn Quốc nhấn mạnh, bằng việc phê chuẩn Hiệp định Khí hậu Paris.
Hàn Quốc sẽ ứng phó một cách hữu hiệu với các vấn đề biến đổi khí hậu.
Và tích cực tham gia các hoạt động của cộng đồng quốc tế nhằm giải quyết vấn đề này.
Hàn Quốc sẽ nhanh chóng trình tài liệu chính thức của việc phê chuẩn lên Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon.
Hiệp định được ký kết tại hội nghị lần thứ 21 Công ước khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu COP21.
Diễn ra ở Paris, Pháp vào tháng 12 năm ngoái.
Dự kiến Hiệp định Khí hậu Paris sẽ có hiệu lực vào ngày 4 tháng 11.
Do đã nhận được phê chuẩn của 55 quốc gia, đại diện cho 55% tổng lượng khí thải toàn cầu.
Trong đó có Mỹ, Trung Quốc, Ấn Độ, Canada, Brazil và Liên minh châu Âu EU.
Trong khi đó, cảnh sát chống khủng bố liên bang và tiểu bang New South Wales của Australia.
Đã tiến hành chiến dịch truy quét bắt giữ hai thanh niên ở phía tây nam Sydney.
Vụ bắt giữ trên diễn ra trong bối cảnh có nhiều lo ngại ở Australia về sự nguy hiểm.
Từ những chiến binh từng tham gia chiến đấu cho IS trở về nước.
Hai nghi can này, 17 tuổi và 25 tuổi, được cho là đang tìm cách di chuyển sang khu vực xung đột.
Ở Syri và Iraq để tham gia lực lượng chiến binh nước ngoài chiến đấu cho tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Giám đốc quốc gia phụ trách chống khủng bố thuộc Cảnh sát Liên bang Australia Neil Gagan cho biết.
Nghi can Mehmet Bieber, 25 tuổi, từng sang Syria tháng 7 năm 2013 để gia nhập chi nhánh Al-Nusra.
Của tổ chức khủng bố Al Qaeda ở bán đảo Ả Rập trước khi trở về Australia vào tháng 2 năm 2000.
Hồi tháng 1 năm 2015, Bieber lại tìm cách sang khu vực này để chiến đấu cho IS.
Trong khi đó, đối tượng 17 tuổi, trợ lý của Bieber, cũng từng tìm cách sang Syria để chiến đấu cho IS.
Hồi tháng 1 năm 2015, song đã bị cảnh sát biên giới chặn lại ở sân bay.
Cảnh sát cho rằng nghi can này còn đóng vai trò khá tích cực trong việc khuyến khích những thanh niên khác.
Ở Australia đến khu vực chiến sự ở Trung Đông.
Ít nhất hai thường dân, một binh sĩ đã thiệt mạng và một số người khác bị thương trong hàng chục vụ tấn công xảy ra tại.
Cực Nam Thái Lan đêm hai tháng 11.
Tình trạng bạo lực này diễn ra trong bối cảnh một số quan chức cấp cao thuộc Ban chỉ đạo giải quyết vấn đề miền Nam.
Đang tới đây để tiến hành đàm phán hòa bình.
Quân đội Thái Lan cho biết các vụ đánh bom, nổ súng và đốt phá diễn ra từ 21 h 30 phút ngày 2 tháng 11.
Tại ba tỉnh Songkhla, Narathiwat và Pattani.
Đặc biệt, một vụ tấn công xảy ra tại địa điểm gần căn cứ Lữ đoàn bộ binh số 15.
Nơi phái đoàn Ban chỉ đạo miền Nam do Thứ trưởng Bộ Quốc phòng tướng Udom Đệt.
Sitabut dẫn đầu, nhân vật cấp cao của Hội đồng Quốc gia vì Hòa bình và Trật tự đang lưu trú.
Trung tâm chiến dịch cảnh sát các tỉnh miền Nam cho biết hai dân thường bị sát hại là nhân viên bảo vệ.
Một cửa hàng trưng bày ô tô ở tỉnh Songkhla, bị những kẻ ném bom vào cửa hàng này bắn chết.
Trong khi đó, bốn tay súng đi xe máy cũng đã nổ súng vào một cơ sở quân sự ở tỉnh Pattani.
Là một binh sĩ thiệt mạng. Một số trạm xăng, điểm ATM tại tỉnh Narathiwat cũng bị đốt phá.
Hiện chưa có nhóm nào lên tiếng thừa nhận thực hiện các vụ tấn công.
Ngân hàng Trung ương Anh vừa nâng dự báo tăng trưởng kinh tế của nước này trong năm 2015.
Trong khi quyết định vẫn giữ nguyên lãi suất cơ bản ở mức thấp kỷ lục là 0,25% để duy trì gói kích thích kinh tế.
BOE đã nâng dự báo về mức tăng trưởng tổng sản phẩm quốc nội GDP của Anh trong năm 2017 lên 1,4%.
từ mức 0,8 dự báo trước đó.
Mức điều chỉnh dự báo theo hướng lạc quan này được BOE đưa ra bất chấp triển vọng tăng trưởng được cải thiện.
Từ hồi tháng 8 vừa qua đang bị phủ bóng đen do quyết định của Tòa án Hành chính tối cao Anh.
Liên quan tới tiến trình bỏ phiếu đưa Anh rời khỏi EU, hay còn gọi là Brexit.
Theo phán quyết của tòa án này, quyết định thời điểm bắt đầu đàm phán rời EU sẽ do Quốc hội đưa ra.
Chứ không phải là chính phủ Anh.
BOE nhận định trong 3 tháng tính từ tháng 8, các chỉ số hoạt động và niềm tin của giới kinh doanh của Anh.
Đã phục hồi từ mức thấp ngay sau cuộc trưng cầu ý dân diễn ra hôm 23 tháng 6 vừa qua.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Kyrgyzstan, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường và người đồng cấp của nước chủ nhà.
Sooronbay Jeenbekov đã nhất trí tăng cường hợp tác hơn nữa giữa hai nước trên nhiều lĩnh vực.
Phát biểu tại buổi làm việc chính thức với Thủ tướng Kyrgyzstan Sooronbay Jeenbekov.
Ông Lý Khắc Cường cho biết Trung Quốc và Kyrgyzstan là láng giềng thân thiện và là đối tác chiến lược tin cậy của nhau.
Ông Lý Khắc Cường cũng kêu gọi hai bên tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực thông tin truyền thông, du lịch và trao đổi nguồn nhân lực.
Về phần mình, Thủ tướng Kyrgyzstan Jeenbekov cho biết Kyrgyzstan sẵn sàng đẩy mạnh đối thoại chính trị với Trung Quốc.
Qua đó thúc đẩy hợp tác kinh tế song phương trên các lĩnh vực như đầu tư, dệt, viễn thông, thủy lợi tế tiêu.
Vận tải hàng không và cứu trợ thiên tai khẩn cấp là các lĩnh vực mà hai nước cần tiến hành hợp tác.
Sau cuộc họp, hai nhà lãnh đạo đã ký một số thỏa thuận và ra thông cáo chung.
Cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA cho biết các kỹ sư của họ đã hoàn thành những thử nghiệm quan trọng nhất.
Để bảo đảm kính viễn vọng James Webb còn được mệnh danh là máy thời gian có thể hoạt động tốt trong không gian.
Đây là thử nghiệm quang học sơ bộ được thực hiện với mặt gương mạ vàng khổng lồ trên kính viễn vọng không gian James Webb.
Các chuyên gia của NASA đã đo đạc và kiểm tra giao thoa kế nhằm bảo đảm gương kính vẫn giữ nguyên hình.
Dáng trong điều kiện âm thanh và rung động cực mạnh khi phóng vào vũ trụ.
Mỗi phần gương đã được đánh giá riêng biệt sau quá trình lắp ghép toàn bộ gương hoàn tất.
Các chuyên gia đã thực hiện kiểm tra tổng thể một lần nữa.
Các nhà khoa học hy vọng kính viễn vọng James Webb có thể ghi lại hình ảnh và quang phổ.
Của những thiên hà đầu tiên xuất hiện trong vũ trụ thuở sơ khai cách đây hơn 13,5 tỷ năm.
Từ đó phục vụ hiệu quả các nghiên cứu về những giai đoạn trong lịch sử vũ trụ.
Cũng như quá trình tiến hóa của hệ mặt trời.